Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã tới thăm Đại sứ quán Việt Nam tại Myanmar.
Tổng Bí thư đề nghị cán bộ nhân viên đại sứ quán hoàn thành với chất lượng cao nhất mọi nhiệm vụ được giao.
Sớm đưa quan hệ đối tác hợp tác toàn diện giữa Việt Nam và Myanmar đi vào thực chất.
Tổng Bí thư nhấn mạnh, bên cạnh quan hệ chính trị tốt đẹp.
Thì quan hệ kinh tế thương mại giữa Việt Nam với Myanmar cũng đang tiến triển tích cực.
Tổng Bí thư đánh giá cao nhiều doanh nghiệp Việt Nam đã nhạy bén, có tầm nhìn xa.
Bỏ nhiều công sức đầu tư vào Myanmar từ khá sớm.
Trên cơ sở đó, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đề nghị đồng chí đại sứ và tập thể đại sứ quán.
Dành ưu tiên cao, thúc đẩy đà hợp tác trong các lĩnh vực.
Chuyển hóa tiềm năng trong quan hệ hai nước thành những kết quả cụ thể trong thời gian tới.
Tổng Bí thư mong muốn bà con Việt kiều tại Myanmar tuân thủ luật pháp và quy định của nhà nước sở tại.
Xứng đáng là những nhịp cầu nối quan hệ hai nước, góp phần vào việc xây dựng quan hệ hai nước ngày càng đơm hoa kết trái.